Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất cập nhật về cơn bão số 9 mang tên Rai đang tiến vào Biển Đông.
Cụ thể, theo nhận định của các chuyên gia, với sức gió mạnh cấp 13, 14, bão số 9 Rai gây biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, có thể đánh đắm các loại tàu thuyền có trọng tải lớn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ sáng nay ngày 18 tháng 12.
Bão số 9 Rai đang ở cách đảo Song Tử Tây khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150-165 km trên giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở cách Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, 135 đến 165 km trên giờ, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 20 tháng 12, bão số 9 cách Đà Nẵng, Quảng Nam khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 115 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 7 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 112,1 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Suy yếu thành một vùng áp.
Trên biển, do ảnh hưởng của bão số 9 Rai kết hợp với không khí lạnh, ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở vùng biển giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 8, cấp 10.
Sau tăng lên cấp 11, cấp 12. Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao nhất từ 8 đến 10 mét, có thể đánh đắm tàu thuyền có trọng lượng lớn, biển động dữ dội.
Từ đêm nay ngày 18 tháng 12.
Ở vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn.
Có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Từ ngày mai, ngày 19 tháng 12, tăng lên cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Ở vùng biển ven bờ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Từ ngày mai tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Trên đất liền, từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12.
Các tỉnh, thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to.
với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt. Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiều người chết, làng mạc tan nát khi bão Rai tấn công Philippines.
Trước đó, bão Rai, tên địa phương là Odette, đã 9 lần đổ bộ Philippines hôm 17 tháng 12.
Thổi bay nhà cửa, bật gốc cây cối và cắt đứt đường điện, đường dây liên lạc.
Ở các tỉnh miền Trung nước này.
Theo tờ Inquirer, ít nhất 12 người đã chết trong trận bão mạnh nhất.
Đổ bộ vào Philippines.
Trong năm nay, hơn 300.000 người đã rời bỏ nhà cửa và các khu nghỉ dưỡng bên bờ biển.
Khi cơn bão Rai tấn công các khu vực miền Nam và miền Trung.
Đảo Siargao bị thiệt hại nặng nề.
Ricardo Ralat, giám đốc điều hành của cơ quan thiên tai quốc gia.
Nói trong một cuộc họp báo.
Ông Jalad cho biết 12 người đã được báo thiệt mạng khi cơn bão tấn công.
Địa điểm du lịch nổi tiếng ở đảo Palawan sau khi tàn phá Visayas và đảo Mindanao ở phía nam.
Phóng viên Denis Datu của ABS-CBN đưa tin.
Chúng tôi nhìn thấy những người đi bộ trên đường phố, nhiều người trong số họ bị choáng váng.
Tất cả các tòa nhà đều bị chịu thiệt hại nặng nề.
Bao gồm cả văn phòng thiên tai của tỉnh, có vẻ như nó đã bị trúng bom.
Theo AP, một người đàn ông đã chết sau khi bị các mảnh vỡ rơi trúng đầu.
Trong khi truyền thông địa phương đưa tin cơ sở hạ tầng bị hư hại nghiêm trọng.
Datu cho biết các con đường chính dẫn vào thành phố biển đã bị cắt đứt do sạt lở đất.
Cây đổ và cột điện lật đổ.
Mô tả cơn bão Rai là một trong những cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ vào miền Nam Philippines.
Liên đoàn Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm quốc tế cho hay.
Cơn bão đã xé nát những ngôi nhà thành từng mảnh.
Đập tan các ngôi làng và nhấn chìm nhiều khu vực dưới nước.
Hơn 140.000 người đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhân viên khẩn cấp của IFRC đang chạy đua để giải cứu những người bị mắc kẹt.
Do lũ lụt nghiêm trọng đã nhấn chìm các khu vực rộng lớn của các thành phố.
Bao gồm Cagayan de Oro, Bohol và Kabankalan.
Alberto Boccanera, người đứng đầu IFRC cho biết.
Bức tranh đầy đủ mới chỉ bắt đầu xuất hiện, nhưng rõ ràng là có sự tàn phá trên diện rộng.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines chia sẻ ảnh trên Twitter.
Về những mái nhà bị hư hại và cây bật gốc trên hòn đảo nổi tiếng.
Thị trưởng thành phố Surigao Ernesto Matugas nói với ABS-CBN rằng.
Bão Rai đã tàn phá thành phố với khoảng 170.000 dân trong vài giờ.
Gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tại thành phố Iloilo, Tây Visayas, thị trưởng Rene Trefat nói với hãng thông tấn AP.
Ít nhất một người dân đã thiệt mạng khi bị cây đổ đè trúng.
Tôi chưa bao giờ trải qua những cơn gió dữ dội như vậy trong đời.
Trong khi chúng tôi thậm chí còn không bị ảnh hưởng trực tiếp.
Ông nói và cho biết thêm rằng thành phố ven biển không có điện.
và đang phải vật lộn với tín hiệu điện thoại di động thất thường.
Theo Al Jazeera, giới chức đang cấp tốc đánh giá mức độ thiệt hại của cơn bão.
Chúng tôi có rất ít thông tin vào lúc này, nhưng ít thông tin được đưa ra có vẻ khá tồi tệ.
Chúng tôi đang nhìn thấy những người bị mắc kẹt trên mái nhà chưa giải cứu.
Những ngôi nhà bị nhấn chìm và sân bay không hoạt động.
Chính phủ cho biết họ đang xem xét việc thiết lập lại các đường dây liên lạc.
Để đánh giá đầy đủ địa điểm hoặc cách thức gửi viện trợ cho những người cần nó nhất.
Phóng viên Al Jazeera cho hay.
Bão Rai đổ bộ vào Philippines vào cuối mùa bão.
Hầu hết các cơn bão phát triển trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 10.
Các nhà khoa học từ lâu đã cảnh báo rằng các cơn bão đang trở nên mạnh hơn.
Và mạnh lên nhanh chóng hơn khi thế giới trở nên ấm hơn do sự thay đổi khí hậu do con người gây ra.
Siêu bão Rai tương đương với bão cấp 5 ở Mỹ.
Trái đất có xu hướng hứng chịu khoảng 5 cơn bão mạnh như vậy một năm.
Philippines được xếp hạng là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương nhất trên thế giới.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, phải hứng chịu trung bình 20 cơn bão hàng năm.
Thường quét sạch mùa màng, nhà cửa và cơ sở hạ tầng ở những khu vực vốn đã nghèo khó.
Cơn bão gây chết chóc nhiều nhất được ghi nhận ở Philippines là siêu bão Haiyan.
Khiến hơn 7.300 người chết hoặc mất tích vào năm 2019.
Ứng phó với siêu bão Rai, Thừa Thiên Huế di rời hơn 8.000 hộ dân.
Siêu bão Rai là cơn bão cường độ rất mạnh, diễn biến phức tạp.
Tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các cấp chính quyền, người dân không được chủ quan lơ là.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền và các hoạt động trên biển.
An toàn tính mạng của nhân dân. Thừa Thiên Huế chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư sẵn sàng ứng phó.
Xử lý mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, nhất là đảm bảo an toàn dân cư trong bối cảnh dịch COVID-19.
Ứng phó với siêu bão, tỉnh Thừa Thiên Huế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã đề nghị các địa phương, đơn vị tổ chức kêu gọi các phương tiện còn lại vào nơi tránh trú an toàn.
Cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động từ 9 giờ ngày 18 tháng 12 cho đến khi có thông báo chính thức.
Về thời tiết ổn định từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Giá soát có phương án sơ tán dân vùng ven biển đầm phá, vùng có nguy cơ lũ quét sạt lở ở vùng núi.
Vùng gò đồi, các khu vực trọng điểm, các vùng thấp trũng, ngập úng để đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Có phương án gia cố đảm bảo an toàn cho các lồng bè trên sông, đầm phá và các ao hồ.
Nuôi thủy sản cao chiều, hạ chiều ven biển, ven sông suối.
Như vậy, bão Rai chính thức trở thành cơn bão số 9, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển.
Khu vực giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa cấp 4.
Từ đêm ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm trên một đợt, có nơi trên 250 mm trên một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.